Thưa quý vị, bằng thủ đoạn là lắp định vị vào màn hình xe ô tô, sau đó mang xe đi bán rồi thông qua định vị tìm cách trộm cắp lại chính chiếc xe mình vừa bán.
Đây là thủ đoạn mới của các đối tượng trộm cắp xe ô tô mà cơ quan công an vừa triệt phá, bắt giữ thành công các đối tượng.
Cùng tìm hiểu chi tiết cách thức phạm tội được phản ánh trong phóng sự sau.
Hy vọng đây cũng sẽ là bài học cảnh giác tới quý vị trong việc giao dịch tài sản là những chiếc xe ô tô cá nhân.
Ngày 18 tháng 8, khi đang để chiếc xe ô tô mới mua trước cửa công trình đang xây của gia đình.
Thì ông Trần Văn Thủy sinh năm 1966, trú tại thị trấn Nham Biển, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang, phát hiện chiếc xe bị kẻ gian đánh cắp.

ngày mười tám tháng tám khi đang để chiếc xe ô tô mới mua trước cửa công trình huyện yên dũng tỉnh bắc giang phát hiện chiếc xe bị kẻ gian đánh cắp